Tại quân cảng Lữ đoàn tàu ngầm 189, Bộ Tư lệnh Hải quân đã long trọng tổ chức lễ thượng cờ.
Cho tàu ngầm 186 mang tên Đà Nẵng và tàu ngầm 187 mang tên Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là hai tàu ngầm cuối cùng trong số 6 tàu ngầm hiện đại được Liên bang Nga đóng mới.
Theo hợp đồng được ký kết năm 2009. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu tại buổi lễ.
Lễ thượng cờ cho tàu ngầm 186 mang tên Đà Nẵng và tàu ngầm 187 mang tên Bà Rịa Vũng Tàu.
Là một hoạt động có ý nghĩa lớn đối với Quân chủng Hải quân và là niềm vinh dự tự hào đối với cán bộ.
Thủy thủ tàu ngầm 186 và tàu ngầm 187.
Sự kiện này cũng đánh dấu một bước phát triển vượt bậc trong quá trình hiện đại lực lượng tàu ngầm.
Nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu, hoàn thiện thế trận an ninh nhân dân trên biển.
Bảo vệ toàn vẹn chủ quyền biển đảo thềm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc trong mọi tình huống.
Tại buổi lễ, thay mặt Đảng và Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương tinh thần cố gắng khắc phục khó khăn.
Vươn lên làm chủ vũ khí trang bị kỹ thuật mới, hiện đại của lực lượng tàu ngầm.
Luôn luôn thấm nhuần sâu sắc giá trị thiêng liêng của biển đảo, của Tổ quốc, ý nghĩa lớn lao của hòa bình.
Ổn định đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Chúng ta khẳng định rằng đường lối quốc phòng của Việt Nam là hòa bình, là tự vệ.
Việc hiện đại hóa quân đội, trong đó có phát triển lực lượng tàu ngầm.
Hiện đại là việc làm bình thường của quốc gia có biển, không phải chạy đua vũ trang.
Không nhằm vào bất cứ quốc gia nào mà để bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo.
Thềm lục địa trong mọi tình huống.
Mỗi cán bộ chiến sĩ hải quân hãy làm hết sức mình để giữ vững chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Và gìn giữ hòa bình trên mỗi ngọn sóng của Biển Đông.
Thủ tướng khẳng định Đảng và Nhà nước có sự quan tâm.
Đặc biệt và tầm nhìn chiến lược về hiện đại hóa lực lượng hải quân.
Đưa Hải quân Nhân dân Việt Nam tiến gần hơn với trình độ chung của hải quân các nước trong khu vực và thế giới.
Sau lễ thượng cờ, hai tàu 186 Đà Nẵng và 187 Bà Rịa Vũng Tàu sẽ chính thức được đưa vào biên chế huấn luyện.
Và sẵn sàng chiến đấu thuộc đội hình chiến đấu của các lực lượng trong quân chủng hải quân.
Với việc tiếp nhận đầy đủ tàu ngầm theo kế hoạch, Lữ đoàn tàu ngầm 189 quyết tâm huấn luyện tốt.
Khai thác và phát huy hết tính năng kỹ thuật chiến thuật, đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong mọi tình huống để bảo vệ biển đảo và thềm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc.